Kính chào quý vị, mời quý vị theo dõi chương trình Nhịp sống miền Đông được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, Nghị quyết 24 và Nghị quyết 31 của Bộ Chính trị về chiến lược phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng.
Vùng Đông Nam Bộ và Thành phố Hồ Chí Minh có đặt ra nội dung nâng cao hiệu lực quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, bảo đảm ổn định an ninh, chính trị, trật tự kỷ cương, an toàn.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Thực hiện định hướng này, Thành phố Hồ Chí Minh đã và đang tập trung nhiều giải pháp để đấu tranh với tội phạm.
Lợi dụng sự thông thoáng của chính sách để buôn lậu, gian lận thương mại.
Nghị quyết 31 của Bộ Chính trị về phát triển vùng thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ rõ thành phố cần triển khai đồng bộ các giải pháp.
Phòng ngừa xã hội, nâng cao chất lượng, hiệu quả trong công tác phòng chống, đấu tranh, trấn áp, kéo giảm các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm hình sự, kinh tế, tội phạm có tổ chức, xuyên quốc gia.
Sử dụng công nghệ cao, bảo đảm an ninh, an toàn cho mọi tầng lớp nhân dân.
Với đặc thù đô thị năng động, phát triển kinh tế mạnh mẽ nhất cả nước, các ngành chức năng, các cơ quan quản lý.
Tại tp hcm đang tập trung nhiều giải pháp mới để ngăn chặn, đấu tranh với hành vi lợi dụng chính sách thông thoáng.
Để buôn lậu, gian lận thương mại, gây tác động xấu đến nền kinh tế, tổn hại quyền lợi người tiêu dùng và gây thất thoát ngân sách nhà nước.
Chiếm 80% lượng hàng xuất khẩu tại khu vực phía Nam và là cửa khẩu cảng lớn nhất cả nước.
Không chờ dịp cao điểm, lực lượng hải quan cửa khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1, Cục Hải quan Tp Hcm.
Luôn đặt nhiệm vụ trọng tâm, xuyên suốt đối với công tác phòng chống buôn lậu và gian lận thương mại.
Đặc biệt nhằm tạo điều kiện cho hàng hóa xuất nhập khẩu thông quan nhanh nhất, đơn vị đã áp dụng nhiều giải pháp nghiệp vụ.
Như tiếp tục nâng cao cải cách thủ tục hành chính, triển khai biện pháp quản lý rủi ro, ưu tiên giảm thời gian giải phóng hàng.
Cùng với đó tạo điều kiện tối đa cho doanh nghiệp tiết kiệm các khoản chi phí từ lưu công, lưu bãi và chi phí khác liên quan đến việc giải phóng hàng.
Nhiều giải pháp linh hoạt được triển khai đã mang lại hiệu quả thức thời khi lượng hàng hóa xuất nhập khẩu thông quan nhanh hơn.
Hiện hàng hóa theo tờ khai luồng xanh luôn được giải quyết chiếm tỷ lệ rất lớn, còn lại luồng vàng và đỏ chỉ chiếm từ 3 đến 5%.
Để áp dụng cái việc mà chống buôn lậu và gian lận thương mại có hiệu quả thì ở đây chúng tôi sẽ có một cái kế hoạch và trọng điểm đối với các lô hàng, các tuyến đường, các doanh nghiệp.
Để chúng tôi phân tích và áp dụng quản lý rủi ro đối với doanh nghiệp có nguy cơ buôn lậu cao, những mặt hàng có nguy cơ gian lận thương mại cao.
Thì chúng tôi sẽ tập trung và kiểm tra những cái mặt hàng đó, những doanh nghiệp nhập khẩu mặt hàng đó để giảm cái mức độ rủi ro trong cái việc mà nhập khẩu hàng hóa gian lận thương mại.
Những tuyến đường và những mặt hàng được Hải quan cửa khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1 lưu ý như tuyến đường từ khu vực Nam Mỹ và châu Phi.
Những nơi có khả năng cao nhập khẩu các mặt hàng cấm như ma túy, gỗ, động vật hoang dã theo Công ước CITES.
Từ đó có những biện pháp nghiệp vụ xử lý kịp thời.
Kết quả cụ thể trong vài năm gần đây đã không để xảy ra những vụ việc buôn lậu ngà voi hay vẫy tê tê số lượng lớn bị phát hiện như trước. Khi quá trình chúng ta giải phóng hàng nhanh cho doanh nghiệp.
Tội phạm buôn lậu, tội phạm ma túy, tội phạm kinh tế trên tuyến hàng không cũng được siết chặt nhằm góp phần giữ ổn định tình hình phát triển kinh tế của thành phố.
Trong thời gian vừa qua thì hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại diễn ra trên địa bàn sân bay cũng tương đối phức tạp.
Tuy nhiên thì bằng những cái biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi cũng đã đấu tranh phát hiện nhiều cái vụ việc buôn lậu, gian lận thương mại.
Với cái trị giá tang vật trên 550 tỷ đồng.
Từ những kết quả đấu tranh thu được, Hải quan cửa khẩu sân bay Tân Sơn Nhất đã nhận diện rõ những hành vi, dấu hiệu lợi dụng để buôn lậu, gian lận thương mại.
Trong đó nổi bật là các mặt hàng liên quan đến mỹ phẩm, thực phẩm chức năng, thuốc tây và thiết bị y tế.
Đây là những mặt hàng đang lẫn lộn giữa chức năng thuốc và mỹ phẩm, nên doanh nghiệp thường khai sai tên hàng, chức năng, công dụng, mã số, số lượng, xuất xứ để gian lận về thuế suất, về giá.
Ngoài ra còn có việc lợi dụng chính sách thông quan đối với hàng hóa là hành lý của hành khách xuất nhập cảnh để buôn lậu.
Chúng tôi sẽ tăng cường thu thập thông tin trước về hành khách xuất nhập cảnh thông qua cái hệ thống thông tin hàng không API.
Từ đó chúng tôi sẽ xác định được những chuyến bay trọng điểm, những tuyến đường trọng điểm, đối tượng trọng điểm để đưa ra những biện pháp kiểm tra giám sát chặt chẽ.
Đối với hàng hóa xuất nhập khẩu thì chúng tôi cũng sẽ tăng cường kiểm tra chặt chẽ những cái hàng hóa.
Mà nhạy cảm, dễ gian lận liên quan đến vấn đề trị giá, mã số, xuất xứ.
Thưa quý vị, tại những thị trường lớn như thành phố Hồ Chí Minh, vấn nạn kinh doanh hàng giả, hàng xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ trên không gian mạng.
Diễn ra ngày một phức tạp, ảnh hưởng lớn đến quyền lợi người tiêu dùng.
Mức độ phức tạp được thể hiện qua rất nhiều vụ việc vi phạm bị lực lượng chức năng triệt phá.
Ứng dụng chuyển đổi số hiện là giải pháp được nhiều chuyên gia, nhà quản lý và doanh nghiệp đánh giá cao.
Nhằm ngăn chặn, đấu tranh với vấn nạn hàng giả, bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ trên nền tảng số.
Dự báo của Bộ Công Thương cho thấy, trong thời gian tới có khoảng 50% các vụ vi phạm hàng giả, hàng nhái.
Và xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ sẽ diễn ra trên môi trường Internet, cụ thể là thương mại điện tử.
Vì thế, công tác phòng chống hàng giả, hàng nhái đang đứng trước nhiều thách thức mới.
Từ cách tiếp cận vấn đề, xây dựng hành lang pháp lý, chính sách cho đến biện pháp điều tra, xử lý vi phạm.
Gần đây, một lĩnh vực thu hút nhiều sự quan tâm, đó là sản phẩm thuốc giả và thực phẩm chức năng.
Bị làm giả xảy ra tràn lan. Đây là thực trạng thực sự nguy hại nếu để những sản phẩm ảnh hưởng trực tiếp.
Đến sức khỏe người tiêu dùng tồn tại trôi nổi trên thị trường. Sản phẩm là thuốc giả, thực phẩm chức năng giả cũng như kém chất lượng rồi không rõ nguồn gốc xuất xứ để vào tiêu thụ trong thị trường Việt Nam. Có thể thấy là trong thời
Vừa qua thì một số các cái mặt hàng với các cái tên gọi khác nhau và điều đó đã làm cho cái việc mà người tiêu dùng dễ bị đánh lừa và mua phải các sản phẩm không rõ nguồn gốc. Được nhiều doanh nghiệp lựa chọn để bảo vệ thương hiệu trước vấn nạn hàng gian, hàng giả, xâm phạm sở hữu trí tuệ hiện nay.
Giải pháp True Data ra đời với sự hợp tác giữa chi nhánh Trung tâm Công nghệ chống hàng giả Việt Nam.
Tại tp hcm và Viện Khoa học Phát triển Nông nghiệp Nông thôn.
Chống hàng giả bằng phương thức gắn chip, hoạt động dựa trên nguyên lý thu thập và bảo vệ dữ liệu.
Dữ liệu bao gồm các thông tin liên quan đến nguồn gốc, xuất xứ, quá trình lưu hành sản phẩm, công việc.
Và thu thập một cách tự động trên đường đi của sản phẩm, được bảo vệ nhờ vào công nghệ mã hóa dữ liệu. Dùng cái app Chulata quét lên trên sản phẩm thì nó sẽ thể hiện được cái đường đi của sản phẩm từ quá trình sản xuất cho tới khâu lưu thông cho đến tay người tiêu dùng, nó đã thể hiện hết lên cái sản phẩm.
Chuyển đổi số là bước đi quan trọng để doanh nghiệp nâng cấp công nghệ chống giả.
Bảo vệ thương hiệu và loại bỏ các loại hàng hóa giả mạo, hàng kém chất lượng tinh vi.
Ứng dụng công nghệ số là xu thế tất yếu.
Những vấn đề nảy sinh trong thực tế cho thấy chống hàng giả, hàng vi phạm sở hữu trí tuệ.
Đòi hỏi sự chung tay của toàn xã hội, trong đó có trách nhiệm của người tiêu dùng.
Và quan trọng nhất vẫn là sự tích cực của các cơ quan quản lý nhà nước.
Tìm đến nơi, truy đến chốn và nghiêm túc thực thi pháp luật đối với những người làm ăn bất chính.
Có các hành vi giả mạo, cạnh tranh không lành mạnh.
Gây nhầm lẫn cho người tiêu dùng, gây tác động xấu đến nền kinh tế.
Tổn hại quyền lợi người tiêu dùng và gây thất thoát ngân sách nhà nước.